Tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị và đoàn đại biểu Tổng cục Chính trị đã đến thăm.
Chúc thọ nguyên Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam Lê Khả Phiêu nhân dịp sinh nhật lần thứ.
Thay mặt Đảng ủy cơ quan Tổng cục Chính trị Quân đội và cán bộ chiến sĩ trong toàn quân.
Thượng tướng Lương Cường chúc đồng chí Lê Khả Phiêu luôn mạnh khỏe, trường thọ.
Tiếp tục có nhiều đóng góp, công hiến cho sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Và quá trình xây dựng quân đội nhân dân Việt Nam ngày càng vững mạnh.
Nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu cảm ơn Thượng tướng Lương Cường.
Và đoàn đại biểu cơ quan Tổng cục Chính trị đã đến thăm chúc sức khỏe.
Bày tỏ vui mừng trước những thành tựu mà Đảng, Nhà nước, quân đội đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí Lê Khả Phiêu mong rằng cán bộ chiến sĩ trong toàn quân tiếp tục phát huy bản chất truyền thống.
Bộ đội Cụ Hồ ra sức học tập, rèn luyện, tu dưỡng đạo đức cách mạng.
Nâng cao trình độ huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu.
Hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.